các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về tắc đường kẹt xe tại một số thành phố của Đông Nam Á trong phóng sự sau đây. Mắc kẹt trong dòng xe cộ trên phố đã trở thành nỗi ám ảnh đối với mọi người dân ở thành phố Manila.
Song chính phủ Philippines vẫn chưa có giải pháp khả thi để cải thiện tình hình.
Hàng ngày bắt đầu hành trình cực nhọc xuyên qua thủ đô của Philippines để tới chỗ làm.
Với hàng giờ đồng hồ tắc đường, anh Barnaby Lo thấy cuộc sống hàng ngày của mình cực kỳ áp lực mỗi khi phải bước chân ra khỏi nhà.
Ngày nào tôi cũng phải lao vào những chỗ ùn tắc khủng khiếp như thế này.
Nhưng biết làm thế nào vì tôi vẫn phải đi làm.
Mà đường nào cũng tắc như nhau, hàng triệu người khác cũng như tôi.
Họ phải chấp nhận và lao vào đám ùn tắc này mỗi ngày.
Có vẻ như tình hình sẽ không thay đổi.
Chuyện này dường như là bình thường rồi.
Và hàng ngày tôi phải mất 5 tiếng đồng hồ để tới chỗ làm.
Tôi chỉ có thể chấp nhận.
Cùng sống chung một thành phố, nhưng mỗi người dường như có cách tự khắc phục hoàn cảnh khác nhau.
Đã gần 4 năm nay, hàng ngày anh Jojo Bartolome đều đặn đạp xe đạp để đi làm.
Vượt qua được dòng người và xe cộ kẹt cứng để đi làm đúng giờ, anh rất hài lòng với sự lựa chọn này của mình.
Mỗi ngày tôi đều đạp xe mất khoảng 3 tiếng để tới chỗ làm.
Nhưng đó đã là tiết kiệm được hàng giờ lãng phí trong ngày chỉ vì chuyện tắc đường rồi.
Hơn nữa, tôi có thể dành được thời gian thêm cho gia đình và người thân của tôi. I save on parking fees, and the time that
Câu chuyện ở thành phố Manila, Philippines còn lặp lại tương tự ở các thành phố khác của Đông Nam Á.
Chuyện kẹt xe đã trở thành chuyện bình thường diễn ra hàng ngày ở các thành phố này.
Là một trong những đô thị đầu tiên của Đông Nam Á.
Vào những năm 1960, 1970, Bangkok đã áp dụng hệ thống đường nhiều tầng.
Bên cạnh những khoản đầu tư lớn đổ vào hệ thống giao thông đường bộ.
Tuy nhiên trên thực tế, khi những biện pháp này tạo ra sự thuận tiện cho giao thông.
Phần nào lại càng khuyến khích người dân sử dụng phương tiện cá nhân nhiều hơn.
Trong khi đó mới đây, vụ tắc đường kéo dài hơn 20 giờ xảy ra hôm 4 tháng 7 vừa qua ở Indonesia.
khiến 18 người thiệt mạng, một lần nữa đã gióng lên hồi chuông báo động.
Về cơn ác mộng kẹt xe vốn xảy ra như cơm bữa ở Indonesia.
Nói riêng và Đông Nam Á nói chung.
Thực tế, thủ đô Jakarta của Indonesia từ lâu đã được đánh giá là một trong những nơi.
Tắc nghẽn giao thông nhất trên thế giới.
Tắc đường ở đây kinh khủng thật nhưng chúng tôi quen rồi, chờ mãi rồi cũng đến lượt được đi thôi.
Tại Jakarta, lượng xe cơ giới tăng 10% mỗi năm, trong khi công suất của đường xá chỉ tăng 0,1% một năm.
Tốc độ lái xe trung bình chạy trong thành phố này chỉ 10 km một giờ.
Một khi lái xe ra khỏi nhà, chắc chắn bạn sẽ rơi vào tình trạng kẹt xe ngay tức khắc.
Còn rất lâu nữa, những người lái xe đi về hàng ngày ở Manila, Bangkok hay Jakarta.
Mới có thể mơ được như những người cùng đi về như họ ở thành phố Tampere ở Phần Lan.
Hay Rotterdam của Hà Lan, hai thành phố ít kẹt xe nhất trên thế giới.
Có thể thấy, sức ép gây ách tắc giao thông đến từ sự chuyển dịch dân cư từ nông thôn vào thành phố.
Thường gọi là quá trình đô thị hóa và sự tăng trưởng không ngừng của số lượng.

Những năm gần đây, tại các quốc gia đang phát triển, hai quá trình trên diễn ra song song.
Gây sức ép mạnh mẽ lên cơ sở hạ tầng còn hạn chế của các quốc gia này.
Để giúp giải quyết thực trạng giao thông của châu Á nói chung và Đông Nam Á nói riêng.
Trong những năm gần đây, không thể không kể đến sự đóng góp của các giải pháp công nghệ cao.
Mà phần lớn do các công ty Nhật Bản cung ứng.
Với số lượng xe khổng lồ tham gia giao thông, sẽ không có bất cứ giải pháp riêng lẻ nào.
Có thể mang lại hiệu quả. Làm nhiều đường hơn không phải là biện pháp khả thi.
Hạn chế số xe lưu thông có thể gây ra những hậu quả khác về kinh tế xã hội.
Và áp dụng phí lưu thông cũng chưa đủ để giải quyết tình trạng kẹt xe.
Do đó cần kết hợp nhiều phương pháp, trong đó phải kể đến các giải pháp công nghệ cao.
Để giúp giải quyết thực trạng giao thông của Đông Nam Á trong những năm gần đây.
Không thể không kể đến sự đóng góp của các giải pháp công nghệ cao.
Phần lớn do các công ty Nhật Bản cung ứng.
Tại thủ đô Bangkok của Thái Lan, thành phố nổi tiếng về nạn ùn tắc giao thông ở Đông Nam Á.
Công ty Sumitomo Electric Industry đã lắp đặt 152 bộ cảm biến hình ảnh.
Dọc theo các con đường để thu thập thông tin giao thông.
Vào tháng 1 năm ngoái, tập đoàn Toyota Tsusho và Nippon Parking Development đã triển khai một dịch vụ.
Theo đó cho phép lái xe nhận biết được lối ra dễ dàng từ bãi đậu xe trong tòa nhà mà họ đang đậu.
Tại Singapore, theo kế hoạch kể từ quý 2 năm nay.
Đảo quốc này sẽ đưa vào sử dụng hệ thống thu phí đường bộ điện tử thế hệ mới.
Dựa trên công nghệ định vị vệ tinh GNSS của tập đoàn Mitsubishi.
Các chuyên gia Singapore cũng nỗ lực thiết kế bản đồ giao thông thông minh cho 10 đến 15 năm tới.
Song song với đó, chính phủ Singapore cũng khuyến khích người dân hạn chế phương tiện cá nhân.
Và tập thói quen sử dụng xe điện cả cá nhân hoặc công cộng.
Chúng ta đều thấy các thành phố trên toàn thế giới trong thập kỷ qua đã áp dụng các loại xe điện rất phong phú và hiệu quả.
Xe điện đã làm sống lại các trung tâm thành phố với chi phí rẻ hơn.
Thân thiện với môi trường và đặc biệt là giảm ủn tắc giao thông.
Tại Singapore, trường Đại học Công nghệ Nanyang đang tiến hành thực nghiệm dự án lắp đặt thiết bị nhận diện.
Và liên lạc giữa các xe hơi với nhau và đối với hệ thống tín hiệu giao thông.
Công nghệ mang tên V2X hoạt động dựa trên nguyên tắc sử dụng Internet không dây siêu tốc.
Thông qua đường truyền chung này, các xe được gắn thiết bị có thể nhận ra nhau trên đường.
Bao gồm cả điểm mù của các xe, tốc độ và hướng đi, ngay cả trước khi những chiếc xe này sắp mặt nhau.
Ngoài ra còn giúp điều tiết mật độ xe hơi trên các tuyến đường.
Bằng việc chuyển hướng phương tiện tại các khu vực dễ xảy ra tắc đường.
Nếu dự án thử nghiệm thành công, công nghệ trên sẽ được thương mại hóa trên các tuyến đường tại Singapore.
Mô hình của Thái Lan hay Singapore có thể là một ví dụ tốt cho Việt Nam.
Nhưng không phải là mô hình để theo đuổi, mà là một phép phản đề để giúp ta tránh được những sai sót khi phát triển đô thị.
Trong khi đó, hiện nay, hai thành phố lớn của Việt Nam là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Dường như lại đang chạm vào vết xe đổ của Bangkok về diện tích, dân số và nạn kẹt xe. Và đáng ngại nhất chính là.
Nước ngoài tại thị trường đầy tiềm năng này. Luật đầu tư mới bao gồm các điều khoản miễn thuế khác với quy định trong luật hiện hành.
Theo đó, miễn thuế chỉ áp dụng với đầu tư trong những lĩnh vực mà chính phủ mới phát triển.
Theo Ủy ban Đầu tư Myanmar, sau khi được lưỡng viện Quốc hội thông qua.
Luật đầu tư mới này sẽ sớm có hiệu lực nhằm đáp ứng nhu cầu của số lượng lớn.
Nhà đầu tư nước ngoài muốn đầu tư vào thị trường Myanmar.
Hiện Myanmar cũng đang soạn thảo luật công ty mới với sự hỗ trợ của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Theo đó cho phép các nhà đầu tư nước ngoài tham gia sở giao dịch chứng khoán nước này.
Đường Chợ Phạ Ngừm ở cố đô Luông Pha Băng.
Từ khoảng 4 rưỡi sáng, nhiều du khách đã có mặt để được chứng kiến và trải nghiệm nghi lễ cúng dường cùng người dân địa phương.
Lần đầu tiên đến Luang Phabang, nhóm du khách này đã dậy từ sớm để tìm được một vị trí thích hợp trước khi các nhà sư xuất hiện.
Cúng dường hay còn gọi là nghi lễ tắc bạt cho các nhà sư là một trong các nghi thức truyền thống.
Được người dân Lào thực hiện ở khắp mọi nơi, từ thành thị cho tới nông thôn.
Từ một nghi thức tôn giáo, nhờ vào việc gìn giữ được vẹn nguyên cách thức hành lễ.
Kết hợp với việc khéo léo quảng bá và tạo điều kiện tốt nhất cho du khách có cơ hội tham gia trải nghiệm.
Trong những năm qua, nghi lễ cúng dường đã trở thành ấn tượng đặc biệt với mọi du khách mỗi khi đến với Luông Pha Băng.
Điều này không chỉ góp phần tăng sự hấp dẫn của cố đô, khiến lượng du khách ngày một tăng.
Mà còn góp phần đem lại thu nhập ổn định cho người dân của di sản thế giới này.
điều này không chỉ góp phần tăng sự hấp dẫn của cố đô khiến lượng du khách ngày một tăng